Tính đến trưa ngày hôm nay ngày 22 tháng 3 thì Việt Nam đã ghi nhận 94 trường hợp mắc COVID-19, trong đó có 17 trường hợp đã điều trị khỏi.
Về các bệnh nhân còn lại đang điều trị tại các cơ sở y tế, hiện nay đã có 3 bệnh nhân âm tính với COVID-19 đối với hai lần liên tiếp.
Đó là bệnh nhân số 17, bệnh nhân số 24 đã có hai lần kết quả xét nghiệm âm tính, lần gần đây nhất là ngày 19 tháng 3, và bệnh nhân số 27 cũng cho kết quả xét nghiệm âm tính hai lần.
Các bệnh nhân còn lại hiện đang được cách ly điều trị tại 11 cơ sở y tế trong cả nước, trong đó có cả bệnh nhân đang điều trị tại trung tâm y tế tuyến huyện.
Đa số tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân ổn định, không sốt, không ho hoặc là ho ít, không khó thở, X quang phổi bình thường.
Có một vài bệnh nhân có dấu hiệu.
Viêm phổi, dấu hiệu trên phim X quang và viêm phổi tiến triển đã được điều trị theo phác đồ điều trị viêm phổi.
Trong số này thì nhiều bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với COVID-19 như bệnh nhân số 25, bệnh nhân số 59, bệnh nhân số 72.
Đối với hai trường hợp bệnh nhân nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bộ Y tế đã liên tục tổ chức hội chẩn chuyên môn gồm các chuyên gia hàng đầu về hồi sức, hô hấp.
Tim mạch.
Bệnh viện Bạch Mai khẳng định là không có chuyện phong tỏa bệnh viện này sau khi có hai điều dưỡng mắc COVID-19 như trên mạng xã hội đang lan truyền thông tin.
Hiện nay công tác khám chữa bệnh và cấp cứu tại bệnh viện vẫn được triển khai bình thường.
Bệnh viện chỉ tạm dừng hoạt động khám theo yêu cầu và tái khám tại các khoa để tránh tập trung đông người tại khu vực điều trị nội trú.
Với người bệnh theo chương trình quản lý bệnh tăng huyết áp lupus, bệnh viện vẫn khám như thông thường và tùy theo thực tế sẽ cấp phát thuốc tối đa 2 tháng để cho người bệnh giảm tải việc có mặt tại bệnh viện trong mùa dịch bệnh.
Tiếp tục với một thông tin khác, trong sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tiến hành trao giấy chứng nhận hoàn thành cách ly tập trung 14 ngày phòng chống dịch COVID-19 cho 36 du khách và nhân viên, gỡ chốt cách ly tại khách sạn Vanda, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, 36 du khách gồm 7 người Việt Nam và 29 người Hồng Kông Trung Quốc đã tiếp xúc gần, ở cùng khách sạn với hai bệnh nhân thứ 22 và 23 mắc COVID-19. Và đây cũng là những người thực hiện cách ly 14 ngày đầu tiên ngay sau khi Đà Nẵng phát hiện trường hợp dương tính.
Trước khi được trao giấy chứng nhận, các du khách này đều được đo thân nhiệt, kiểm tra sức khỏe và tất cả đều khỏe mạnh.
Ngay sau khi hoàn thành thời gian cách ly, khách sạn sẽ tiến hành phun thuốc khử trùng 3 lần một ngày và được thu gom xử lý toàn bộ lượng rác.
Thải sinh hoạt. Tính đến 1 giờ 30 phút ngày hôm nay, Đà Nẵng ghi nhận 4 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2. Hiện nay các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định.
Hiện tại Đà Nẵng đã chuẩn bị sẵn sàng để tổ chức tiếp nhận cách ly y tế dự kiến đối với 453 người nhập cảnh từ các quốc gia vùng lãnh thổ có dịch vào Việt Nam giai đoạn 2.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định sử dụng khu nhà ở học sinh sinh viên ký túc xá trên địa bàn để phục vụ công tác cách ly phòng.
Trong đó thì khu nhà ở của học sinh sinh viên Pháp Vân Tứ Hiệp, quận Hoàng Mai đã thực hiện việc đón người cách ly bắt đầu từ ngày 19 tháng 3.
Hai điểm còn lại là ký túc xá trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội tại phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm và khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm đang gấp rút hoàn thiện để đi vào hoạt động.
Khu nhà ở học sinh sinh viên Pháp Vân Tứ Hiệp những ngày vừa qua đã được trưng dụng thành điểm cách ly.
Dự kiến tại đây sẽ đón tiếp cách ly 4 người.
Các điểm ra vào khu nhà này đều được dựng hàng rào.
Lực lượng chức năng như công an, dân phòng được bố trí túc trực tại đây để kiểm soát người ra vào cũng như tiếp nhận người về đây cách ly.
Trường hợp người nhà đến khu cách ly để cung cấp thêm thực phẩm hoặc đồ dùng cá nhân sẽ được lực lượng chức năng tiếp nhận, sau đó gửi lại cho người đang được cách ly.
Mình biết cái thông tin cách ly từ trước ấy, cho nên là mình cũng có ra sân bay để động viên con thôi. Chứ mình biết cái thông tin cách ly trước khi con về Việt Nam là phải cách ly, và nếu như mà mình cũng đã chủ động là nếu như mà trường hợp không cách ly tập trung ấy, thì mình cũng xin cho con mình đi cách ly cho nó an toàn. Mang thêm một ít sách vở để con, giấy sách để con có thể học bài, để mang hoa quả thôi, với lại đồ dùng cá nhân. Sau khi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Có quyết định về việc thành lập khu cách ly tập trung phòng.
Chống dịch COVID-19 tại khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm. Những ngày.
và nếu như mà mình đã chủ động là nếu như bây giờ không cách ly tập trung thì mình cũng xin cho phòng người cách ly an toàn

Tại nhiều điểm khác nhau để bảo đảm an ninh trật tự. Sau khi nhà trường nhận được quyết định của chủ.